Nhiều trường học tại thành phố Hồ Chí Minh đã mạnh dạn đổi mới hình thức học tập, nâng cao tính trải nghiệm và tương tác cho học sinh.
Qua việc tổ chức những tiết học ngoại khóa trực quan sinh động, giúp học sinh bổ sung kiến thức về lịch sử.
Và hiểu hơn truyền thống cách mạng của dân tộc. Điển hình như là tiết học Một ngày làm chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Thay vì những buổi học lý thuyết khô khan trên lớp, các em học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Trung Trực.
Quận Gò Vấp, rất hào hứng khi tham gia tiết học ngoại khóa ngay tại khu di tích biệt động Sài Gòn, huyện Củ Chi.
Được thực nghiệm lại từng phần việc của người chiến sĩ biệt động khi xưa đã mang lại cảm xúc sâu đậm trong mỗi học sinh.
Đây cũng là lần đầu tiên mà lớp em được tham gia một cái chuyến ngoại khóa như vậy, rất vui và cũng rất là hào hứng cho chúng em thấy được cái.
Những người đi trước của chúng ta đã làm như thế nào để có thể bảo vệ được đất nước của mình.
Được trải nghiệm một ngày làm chiến sĩ, một người giao liên ngày xưa đã kháng chiến cực nhọc.
Gian khổ như thế nào. Em cảm thấy hôm nay là một ngày rất là bổ ích.
Ngoài thực nghiệm, học sinh được gặp gỡ, trò chuyện cùng nhân chứng lịch sử, tham quan nơi hoạt động của chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Đó là những căn hầm cất giấu vũ khí tại nội thành, được anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Văn Lai xây dựng, phục vụ cho kháng chiến.
Đất nước đang phát triển thì phải có sức học. Các chú ở đây vẫn là tiếp lửa cho các cháu nối tiếp theo cái thế hệ truyền thống của ông cha ta.
Mà bước tiếp trên cái chặng đường cách mạng.
Đây là một cái hướng để cho các em được thực học, được trải nghiệm và mở rộng cái không gian ra ngoài cái lớp học truyền thống bình thường.
Với phương pháp thực học thực nghiệm, những kiến thức lịch sử không còn khô khan mà trở nên sinh động, chân thực, dễ nhớ, từ đó giúp học sinh yêu thích môn lịch sử hơn.
Đây cũng là phương pháp giảng dạy đáp ứng yêu cầu đổi mới, xây dựng môi trường giáo dục toàn diện mà Thành phố Hồ Chí Minh đang hướng đến.